các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Không trả nợ cho mình nên vào khoảng 16 h ngày 2 tháng 2 năm 2020 tại đường DT 636B thuộc thôn Thủ Thiện Thượng, xã Bình Nghi, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Trần Ngọc Hoàng đã chuẩn bị sẵn hai con dao Thái Lan và chặn đường chị Đỗ Thị Thu.
Trong lúc hai bên cãi vã, mặc dù chị Thu bỏ chạy và có người chứng kiến can ngăn.
Tuy nhiên với bản chất côn đồ hung hãn, Hoàng đã đuổi theo, sử dụng hai con dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào vùng lưng và ngực của chị Thu.
Cho đến khi gãy cả hai con dao. Hậu quả chị Thu tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Hoàng đã bỏ trốn trên núi cao, nhiều ngày sau bị người dân phát hiện, bắt giữ và giao cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với công an huyện Phú Riềng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của anh Nguyễn Đức Hạnh, 27 tuổi, trú tại xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng.
Nạn nhân được xác định tử vong bất thường vào sáng nay với một vết cắt trên cổ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ sáng nay ngày 17 tháng 7, anh Hà Văn Thiệu, hàng xóm của anh Hạnh thức dậy đi ngang qua nhà anh Hạnh.
Thì thấy anh Hạnh nằm bất động, bên cạnh có nhiều vết máu, liền gọi điện trình báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định anh Hạnh tử vong trong tư thế nằm nghiêng, mặt quay ra hướng ngoài đường, xung quanh có rất nhiều vết máu.
Phía dưới gần bàn chân có một mảnh kính thủy tinh. Đáng chú ý, trên cổ nạn nhân có một vết cắt. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an tỉnh An Giang đã nhanh chóng tìm ra kẻ chủ mưu trong vụ phóng hỏa đốt nhà vì mâu thuẫn trên địa bàn huyện Châu Phú.
Khoảng 9 giờ ngày 13 tháng 7 năm 2000.
Năm 2020, trong lúc tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Khi đến tổ 15 ấp Vĩnh Hòa, tổ tuần tra của công an xã Vĩnh Thạnh Trung đã phát hiện một vụ cháy tại nhà của bà Nguyễn Thị Diễm, sinh năm 1900.
Lúc này các thành viên trong tổ công tác đã nhanh chóng truy hô cùng với người dân tham gia chữa cháy và phát hiện bên trong căn nhà còn 3 nạn nhân.
Đặc biệt là có một trẻ em 3 tuổi.
Thì lúc này.
Tôi mà chỉ đạo cho lực lượng phối hợp với bà con là tập trung vào ai chữa cháy thì chữa cháy, còn chủ yếu tập trung vào để mà phá cái cửa sổ và vách tường ra để chủ yếu là của người.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Giám đốc Công an tỉnh An Giang đã trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo công tác điều tra phá án.
Căn cứ vào tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án với nhiều tình tiết phức tạp, nhận định đây là vụ mâu thuẫn đốt nhà có dấu hiệu giết người.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã nhanh chóng vào cuộc đấu tranh truy xét.
Sau khi mà thu thập được thì nổi lên cái đối tượng là Bùi Tấn Quang, thì mình xác định là nhiều khả năng đối tượng là đối tượng gây án.
Nhưng mình sau khi gây án thì đối tượng bỏ trốn thì bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cộng với sự là quyết tâm cao để mà phá án nhanh trong cái vụ việc này.
Ban giám đốc, lãnh đạo phòng đã quyết định cử một cái tổ là tiếp tục là truy bắt.
Đối với đối tượng này.
Sống với nhau như vợ chồng từ 2 năm nay, nhưng chỉ vì một mâu thuẫn bất hòa.
Bùi Tấn Quang sinh năm 1972, cư trú tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã nhẫn tâm dùng xăng phóng hỏa đốt nhà của vợ mình.
Ngày 13 tháng 7, Quang chở Nguyễn Tất Linh, sinh năm 1981, là hàng xóm của Quang.
Mua hai can xăng rồi điều khiển xe ô tô đến nhà bà Diễm.
Bất ngờ tạt hai can xăng vào nhà nạn nhân.
Rồi châm lửa đốt.
Sau khi thực hiện hành vi, Quang và Linh lên xe bỏ trốn.
Đến khoảng 6 giờ ngày 14 tháng 7, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt giữ được Bùi Tấn Quang.
Khi y đang lẩn trốn tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Và tối cùng ngày cũng đã bắt giữ được Nguyễn Tất Linh tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp. Vợ tôi là Nguyễn Thị Diễm, nó muốn nghe lời con riêng, nói tôi bị bệnh hoạn mổ này kia nọ chắc không có tiền rồi, nó muốn là chia tay.
Vụ hỏa hoạn đã gây ra những thiệt hại nặng nề về tài sản.
Làm bị thương cho mẹ con bà Diễm và cháu ngoại của bà.
Khiến người dân địa phương vô cùng phẫn nộ.
Với quyết tâm đấu tranh với tội phạm.
Chỉ sau 24 giờ gây án, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Đã nhanh chóng bắt được hung thủ, trấn an dư luận.
Lập lại tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Và đây cũng là hồi chuông cảnh báo đến người dân cần bình tĩnh, kiểm soát hành vi.
Tránh bị kích động dẫn tới những hậu quả đau lòng như trên.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá hai sòng bạc và đá gà liền kề nhau.
Tại huyện Hóc Môn.
Tám đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc và gá bạc.
Thời điểm kiểm tra hai sới bạc hoạt động đá gà và tài xỉu qua mạng.
Tại đường Dương Công Khi, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Cơ quan công an phát hiện 25 người tham gia, tăng vật thu giữ gần 1 tỷ đồng tiền mặt.
Qua điều tra xác định, người cầm đầu hai sới bạc trên là Trần Văn Thảo.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, cơ quan công an còn triệu tập 25 người liên quan khác tham gia.
Tại hai sới bạc đến làm việc.
Trần Văn Thảo khai đã sử dụng các trang mạng tổ chức đá gà, tài xỉu qua mạng.
Từ tháng 2 năm 2020.
Trong sới bạc luôn có khoảng 20 người tham gia.
Trung bình mỗi ngày Thảo thu về từ 50 đến 100 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã tiến hành tạm giữ 18 người.
Để điều tra về các hành vi tổ chức đánh bạc, gá bạc và đánh bạc.
Nắng nóng cao điểm, các trường hợp tai nạn thương tâm do đuối nước.
Đặc biệt là ở trẻ em lại gia tăng.
Đầu tháng 7 vừa qua, nhóm học sinh nữ khối lớp 4 của một trường học.
Trên địa bàn thành phố Huế rủ nhau ra tắm trên sông Hương.
Hậu quả là một em học sinh đuối nước tử vong.
Tuy nhiên, sau khi xảy ra vụ tai nạn này, rất nhiều người dân.
Từ người già đến trẻ em vẫn bất chấp cảnh báo nguy hiểm.
Đổ xô đi tắm ở nhiều đoạn dọc theo sông Hương, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Bến Me sông Hương, đoạn qua phường Phú Thuận, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cứ 17 giờ mỗi ngày, hàng chục người dân lại kéo nhau ra đây tắm sông.
Và có lẽ biển cảnh báo này vẫn không đủ sức nặng với họ.
Cách tấm biển vài mét, người lớn có, trẻ em có, vô tư vùng vẫy dưới dòng nước.
Có người thì trang bị áo phao.
Có người thì sử dụng can nhựa thô sơ để buộc vào người.
Tuy nhiên, những biện pháp này chỉ mang tính tạm thời.
Bởi không ai có thể lường trước được những hiểm nguy có thể xảy ra.
Khi tắm ở khu vực nước sâu và chảy xiết.
Trời mùa hè nóng nực nên thích tắm và có anh em xung quanh đông cũng quay ngó nhau.
Cái bệnh này là bệnh cũng tự phát chung đó, nhưng mà còn cái.
Là người dân đây là họ tự bảo vệ bản thân họ thôi.
Chứ còn chính quyền địa phương thì cũng có cái biển báo rồi.
Chứ họ không trực tiếp lắm đâu.
Điểm này là điểm tự phát nên cũng không có cái lực lượng cứu hộ này.
Thì mỗi người dân mình phải nâng cao cái ý thức của mình là để phòng chống tai nạn đuối nước cho mình.
Bằng cách thì riêng bản thân em thì em trang phục áo phao cho mình.
Để tránh đi những cái sự cố.
Trong quá trình mình bơi ngoài nước sâu.
Trước thực trạng đó, bên cạnh việc tổ chức tuyên truyền, nhắc nhở học sinh không được tự ý rủ nhau đi tắm, đi bơi.
Tại các khu vực ao hồ sông suối, nơi tiềm ẩn nguy cơ đuối nước.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế còn khuyến cáo người dân không nên tắm ở các bãi tự phát.
Những địa điểm chưa có phương tiện, lực lượng cứu hộ để đảm bảo an toàn tính mạng.
Hiện nay thì rất nhiều cái điểm tự phát trên sông Hương.
Thứ nhất là phải có.
Đội quản lý để cứu hộ.
Để gì? Để sẵn sàng ứng cứu kịp thời cho những cái trường hợp mà chẳng may bị đuối nước.
Thứ hai là cũng phải tăng cường cơ sở vật chất và nâng cao nhận thức có những người quản lý tại bến bãi.
Để khuyến cáo những người mà đến khi bơi thì phải biết cái nguy hiểm của tại khu vực mà họ sẽ tắm.
Để họ biết và cảnh báo để đề phòng những gì bất trắc xảy ra.
Tắm ở các điểm tự phát.
Người dân có thể đối mặt với nguy cơ xảy ra tai nạn đuối nước do không được bảo hộ.
Không có người quản lý là điều dễ dàng trông thấy.
Hơn nữa, nguồn nước tại đây cũng là một mối nguy hại, phát sinh các bệnh ngoài da, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chính vì thế, người dân nên lựa chọn một điểm giải nhiệt vừa an toàn, vừa bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đang điều tra vụ án Dương Văn Thuấn, sinh năm 1994.
Trú tại xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra từ tháng 5 năm 2019 đến tháng 8 năm hai nghìn.
Tại địa bàn các xã Triệu An, Triệu Phước, Triệu Vân thuộc huyện Triệu Phong.
Quá trình điều tra đã tạm giữ số tiền gần 234 triệu đồng trong tài khoản mang tên Nguyễn Thị Thi.
Và số tiền gần 73 triệu đồng trong tài khoản mang tên Nguyễn Thị Tám cùng mở tại ngân hàng Vietcombank chi nhánh Phố Hiến, tỉnh Hưng Yên.
Vậy cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị thông báo.
Liên quan đến số tiền tạm giữ từ hai tài khoản trên, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị để được giải quyết.
Địa chỉ liên hệ: Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị, km số 2 Quốc lộ 9, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Điện thoại 0233 3890 238 hoặc 0915 322 311 gặp điều tra viên Nguyễn Văn Đức.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo này, nếu không xác định được chủ sở hữu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị sẽ tiến hành xử lý tài sản trên theo quy định.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.